Đoàn giám sát của Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
về cải cách bộ máy hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Tại buổi làm việc, nhiều ban ngành quận huyện của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng tinh giản biên chế là chủ trương đúng đắn.
Nhưng phải giả soát, xác định tỷ lệ giảm biên chế để phù hợp với từng đơn vị.
Tại buổi làm việc, các thành viên của đoàn giám sát của Quốc hội đã đặt nhiều câu hỏi liên quan đến các vấn đề.
Như việc đánh giá chất lượng đội ngũ cán bộ công chức cấp xã và những người hoạt động không chuyên trách cấp xã.
Chính sách đặc thù của Hà Nội để hỗ trợ việc sắp xếp tinh giản biên chế, cơ cấu đội ngũ công chức viên chức hiện nay của Hà Nội.
Làm rõ các vấn đề trên, đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, sau khi luật chính quyền địa phương có hiệu lực.
Sở ngành, các đơn vị tương đương sở và 30 quận huyện Hà Nội đã được xác định lại toàn bộ chức năng.
Nhiệm vụ quản lý nhà nước, trong đó có việc sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Theo đó, Hà Nội đã giảm từ 204 phòng còn 158 phòng, giảm được 26 trưởng phòng và 116 phó trưởng phòng.
Giảm từ 401 xuống còn 280 đơn vị sự nghiệp công sở.
Tuy nhiên, đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho rằng tinh giản biên chế, thu gọn đầu mối là chủ trương đúng đắn.
Nhưng phải cân nhắc tổng thể và thống nhất quan điểm giảm chỗ thừa người yếu nhưng phải tăng cho nơi cần biên chế.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, ông Nguyễn Khắc Định, Phó trưởng đoàn thường trực đoàn giám sát của Quốc hội cho biết.
Nghị quyết 39 của Bộ Chính trị không quy định phải giảm 10% số biên chế đồng đều.
Nên các cấp chính quyền cần chủ động rà soát nhu cầu công việc, kết quả tinh giản biên chế trong giai đoạn trước.
Để xác định tỷ lệ giảm biên chế phù hợp với từng đơn vị.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng cần báo cáo cụ thể về những khó khăn, vướng mắc do văn bản quy phạm pháp luật, chỉ đạo cụ thể của các bộ ngành.